Trong số hơn 15 hợp tác xã nông nghiệp, đã có 3.900 hợp tác xã tham gia vào chuỗi giá trị nông sản.
Thu nhập bình quân của người dân ở khu vực nông thôn không ngừng được cải thiện.
Dù gặp không ít khó khăn, trở ngại, song quá trình phát triển nông nghiệp và kinh tế nông thôn gắn với xây dựng nông thôn mới.
Đã đạt được nhiều kết quả tích cực và đang được các địa phương trong cả nước đẩy mạnh.
Cuối năm hai nghìn.
cuối năm hai nghìn mười tám huyện nghị xuân được công nhận là huyện nông thôn nông nghiệp
Huyện đạt chuẩn nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Hà Tĩnh, là huyện thứ 56 trong toàn quốc vinh dự đạt danh hiệu này.
Về đích trước 2 năm so với dự kiến, thu nhập bình quân đầu người đạt mức 37 triệu đồng, tăng hơn 2 lần so với thời điểm năm 2009.
Thực hiện phương châm xây dựng nông thôn mới có điểm bắt đầu nhưng không có điểm kết thúc.
Sau khi trở thành huyện đạt chuẩn nông thôn mới, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Nghi Xuân lại bắt tay ngay.
Vào thực hiện xây dựng nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu.
Về.
Với Nghi Xuân hôm nay, ngoài chiêm ngưỡng nhiều địa danh văn hóa lịch sử nổi tiếng, chúng ta còn bắt gặp những mô hình kinh tế mới.
Những khu dân cư giàu đẹp, yên bình, mang đậm bản sắc văn hóa Việt.
Toàn huyện đã xây dựng được hơn 700 mô hình kinh tế sản xuất nông nghiệp như trồng dưa lưới trong nhà màng.
Nuôi tôm công nghệ cao, lợn rừng, trong đó có nhiều mô hình trang trại tổng hợp mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Sau thành công của mô hình trồng hoa ly và các loại hoa khác, cuối năm 2017, gia đình chị Lê Thị Thắm ở xã Xuân Mỹ tiếp tục lấn sân sang mô hình trồng dưa lưới.
Đến nay, gia đình chị đã phát triển lên tổng diện tích 5.000 m hai.
Dưa được trồng và chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP, áp dụng hệ thống tưới nhỏ giọt theo công nghệ Israel, sản xuất và tiêu thụ một cách ổn định.
Mô hình dưa lưới thì lúc đầu chúng tôi chỉ làm nhỏ lẻ, nhưng mà sau thấy hiệu quả kinh tế cao so với hiện trạng.

mô hình dưa lưới thì lúc đầu chúng tôi chỉ làm nhỏ lẻ nhưng sau thấy hiệu quả kinh tế cao so với hiện ra
dưa được trồng và chăm sóc theo tiêu chuẩn việt gáp áp dụng hệ thống tưới nhỏ giọt theo công nghệ israel sản xuất và tiêu thụ một cách ổn định
mô hình dưa lưới thì lúc đầu chúng tôi chỉ làm nhỏ lẻ nhưng sau thấy hiệu quả kinh tế cao so với hiện ra

Đàn dê được chính hợp tác xã của mình chăn nuôi. Hợp tác xã của tôi thì là có 26 thành viên, thì trong đó thì tổng số con dê thì được khoảng 4.000 con. Bà con tập kết được với nhau thì thứ nhất là về khâu bệnh dịch, đấy là bà con trao đổi với nhau, và hai nữa là quản lý về bệnh dịch thì ví dụ như là mình vào vaccine theo định kỳ thì là mình sẽ thống nhất tất cả bà con lại là vào vaccine cùng một đợt và theo đúng theo cái lịch trình của nó. Và

dưa được trồng và chăm sóc theo tiêu thụ một cách ổn định

So với khi mà làm đơn lẻ.
Cho nên cái hiệu quả của mô hình hợp tác xã thì phải nói đầu tiên đó là nó thúc đẩy cái kinh tế hộ, giúp cho cái xóa đói giảm nghèo.
Và đặc biệt là các hộ vươn lên làm giàu. Trong cái điều kiện kinh tế thị trường thì cái việc mà liên kết hợp tác với nhau để cùng phát triển là rất cần thiết.
Điều, hồ tiêu và cao su là những cây trồng chính của tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên, nhiều năm trở lại đây, giá của các loại cây này giảm mạnh.
Nhiều mặt hàng rớt xuống mức thấp kỷ lục.
Trước tình hình đó, nhiều nông dân ở địa phương này đã mạnh dạn chuyển đổi cây trồng để thích nghi với sự thay đổi của thị trường lẫn tác động xấu của diễn biến thời tiết bất thường.
Nhận thấy 13 hecta cao su hiệu quả kinh tế thấp, gia đình ông Nguyễn Thanh Tâm ở phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài đã chuyển đổi sang trồng 2.000 cây bưởi da xanh và 13.000 cây cam theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đến nay đã được 2 năm tuổi.
Theo ông Tâm, kinh phí để đầu tư 1 hectare cam và bưởi như thế này từ khi xuống giống đến khi thu hoạch.
Hết khoảng từ 500 đến 600 triệu cho việc cải tạo đất, xuống giống và phân bón.
Dự kiến năm sau, vườn cây ăn trái này sẽ cho thu hoạch từ 400 đến 600 tấn trái. Nói về mà hiệu quả kinh tế thì cái cây ăn trái như các loại cây tôi nói thì nó gấp, hiện giờ nó cũng gấp lần từ giá 10 lần cao su. Còn thứ hai nó đầu tư nó cũng gấp 10 lần cao su. Đầu tư chi phí đầu tư nó cũng nặng. Từ hiện nay gia đình tôi là còn được 10 hectare cao su trong ấp Thạch Màng, xã Tân Lợi á.
Tôi chưa chuyển là cái này đầu tư cái vườn này nó cũng lớn cho nên nó chưa có thu cho nên mình chưa chuyển được, mình vẫn giữ cao su.
Còn năm nay là tôi để trái sang năm mà có thu mà mình tính cái chi cái cộng trừ nhân chia của mình á, mà nó này kia nọ rồi nó còn dư á thì tôi mới chuyển qua tôi chuyển đổi tiếp.
Do bưởi giữ được giá, ít sâu bệnh và dễ cất giữ, bảo quản nên không ít gia đình ở phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài đã chặt bỏ cây cao su để đầu tư vào trồng bưởi.
Với khoảng vài chục hectare cây trồng ăn trái ban đầu, đến nay trên địa bàn phường Tân Xuân.
Có khoảng 300 hectare diện tích cây ăn trái, trong đó khoảng 200 hectare bưởi.
Tuy sản lượng chưa bằng một số tỉnh, thành phố ở Nam Bộ, nhưng trái cây Bình Phước khi ra thị trường được nhiều khách hàng ưa chuộng bởi mẫu mã và độ thơm ngon của nó.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước cho biết, địa phương này hiện có khoảng 15 hectare cây ăn trái với hơn 20 loại trái cây.
Trong đó bưởi, bơ sáp và sầu riêng là những loại cây đang mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân. Thì trồng bưởi là dễ trồng, quản lý được bệnh.
Ta thu thôi. Thì cái hiệu quả trồng giữa cây cao su và điều thì cây bưởi nó sẽ gấp 10 lần thu nhập cái cây cao su và điều. Cho nên bà con ta đang chuyển đổi dần dần.
Cùng với trồng trọt, Bình Phước cũng đang xuất hiện nhiều mô hình chăn nuôi.
Mang tính chuyên nghiệp và mang lại hiệu quả kinh tế cao như mô hình cung cấp gà thương phẩm, gà đẻ trứng.
Áp dụng theo công nghệ tiên tiến nhất hiện nay.
Của tập đoàn Hùng Nhơn ở huyện Đồng Phú. Với 28 trang trại được xây dựng trên diện tích gần 30 hectare.
Mỗi năm, hệ thống trang trại này cung cấp ra thị trường khoảng 3 triệu con gà thịt cùng hơn 1 tỷ quả trứng.
Toàn tỉnh hiện có 157 hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã đang sản xuất trong lĩnh vực nông nghiệp.
Cùng với đẩy mạnh nghiên cứu, áp dụng các thành tiệu khoa học kỹ thuật.
Bình Phước cũng đang bắt tay với các doanh nghiệp uy tín trong khâu quảng bá và tiêu thụ sản phẩm.
Nhiệm vụ và giải pháp cơ cấu lại ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Trong giai đoạn 2016-2020 đã được chỉ rõ trong văn kiện Đại hội 12 của Đảng.
Đó là tập trung thực hiện đồng bộ, hiệu quả các giải pháp phát triển nông nghiệp bền vững.
Xây dựng nông thôn mới và cải thiện đời sống của nông dân.
Đẩy mạnh cơ cấu lại nông nghiệp theo hướng xây dựng nền nông nghiệp công nghệ cao.
Phấn đấu đạt tốc độ tăng trưởng giá trị gia tăng khu vực nông nghiệp bình quân.
Mỗi năm từ 2,5% đến 3%.
Theo số liệu từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện cả nước có hơn 15 hợp tác xã nông nghiệp.
Trong đó có khoảng 60% số hợp tác xã này đang hoạt động hiệu quả.
Vịt Chiết Giang là giống vịt nhà.

Giống vịt này còn được gọi là vịt siêu trứng Trung Quốc hay vịt cò, vịt cao cổ.
Nông dân Việt Nam còn gọi chúng là giống siêu cò hay cổ cò.
Chúng là giống vịt siêu trứng dễ nuôi và thích hợp với nhiều vùng sinh thái.
Tuổi đẻ quả trứng đầu tiên rất sớm so với giống vịt cỏ.
Năng suất trứng cao, có sức kháng bệnh cao, tỷ lệ hao hụt thấp.
Tiêu tốn thức ăn không cao, tỷ lệ nuôi sống cao.
Hiện nay, vịt cổ cỏ đã được nuôi phổ biến ở nhiều vùng thuộc đồng bằng sông Cửu Long.
Nhiều hộ nông dân tại đây đã áp dụng phương thức nuôi mới đem lại năng suất cao.
Khác với phương thức cũ là cho vịt chạy đồng.
Tuy đỡ tốn kém thức ăn nhưng rủi ro rất lớn, khó kiểm soát được dịch bệnh.
Chất lượng trứng không bảo đảm, người nuôi lại phải theo sát đàn vịt ngoài trời.
Thì nay nhiều hộ nông dân ở Cần Thơ đã áp dụng phương thức nuôi mới, đó là nuôi.
Tập trung trên sàn thép, có bể bơi riêng không bơi trong ao hồ.
Mỗi ngày bể bơi đều được thay nước, vịt ăn thức ăn hỗn hợp.
Đầy đủ dinh dưỡng, dễ kiểm soát, ít nhiễm bệnh, trứng to, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Ngoài ra, nuôi theo mô hình nhà tập trung trên sàn sẽ bảo vệ được môi trường.
Giảm mùi hôi làm ảnh hưởng đến các khu nhà lân cận.
Nếu nuôi đạt yêu cầu kỹ thuật, sau 4 tháng rưỡi vịt sẽ bắt đầu đẻ trứng.
Và thời gian đẻ kéo dài khoảng một năm rưỡi là nghỉ.
Có thể nói, phương thức nuôi vịt tập trung trên sàn thép là một bước đột phá.
Mở đường cho nhiều hộ chăn nuôi học hỏi kinh nghiệm và áp dụng.
hẹn gặp lại